Trên quốc lộ 2, đoạn qua phường Đồng Tâm, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đang tồn tại nhiều lối đi do người dân tự ý phá giải phân cách để sang đường, tiềm ẩn nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Điều đáng nói là các lối đi tự phát này đã tồn tại từ lâu, nhưng các cơ quan chức năng vẫn chưa có giải pháp xử lý.
Tại lối đi tự mở gần ngã tư Tam Dương thuộc phường Đồng Tâm, trong thời gian khoảng 5 phút, phóng viên đã ghi lại nhiều trường hợp người dân sang đường qua lối đi tự mở qua giải phân cách.
Trong khi điểm quay đầu xe sang đường theo quy định chỉ cách đó khoảng hơn 100 mét, nhưng nhiều người vẫn cố tình điều khiển phương tiện đi tắt qua lối đi tự phát. Tôi cũng sống ở đây một thời gian thì thấy cái lối đi sang đường này là cũng tiềm ẩn rất nhiều những cái nguy cơ gây tai nạn giao thông thì cũng rất là nguy hiểm. Nên tôi nghĩ là cần phải chặn cái lối đi này lại. Có cái biện pháp nào để cho nó thuận tiện?
Quốc lộ 2 qua thành phố Vĩnh Yên luôn có phương tiện giao thông đông đúc.
Việc xóa bỏ các lối đi tự phát qua đường là công việc cần làm ngay.
Để phòng tránh những tai nạn đáng tiếc, người dân cần nâng cao ý thức trong việc chấp hành quy định về an toàn giao thông.
Sang đường tại địa điểm đúng quy định, không vì thói quen đi ngang về tắt mà có thể gây tai nạn giao thông cho chính bản thân mình và người khác.